Công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết là đơn vị này vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói là trước khi tiến hành hành vi phạm tội, hai đối tượng đã có sự trao đổi bàn bạc và mang theo hung khí để dễ dàng ra tay đối với bị hại.
Đây là đối tượng Lý Thành Long, sinh năm 2005, trú tại ngõ 83 xã Đàn, phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Và Bùi Khánh Linh sinh năm 2004, trú tại ngõ Văn Hương, phường Hàng Bột, quận Đống Đa.
Thực hiện hành vi cướp tài sản của lái xe Grab vào ngày 26 tháng 5 vừa qua.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi của mình.
Em khoảng một tuần trước thì bố mẹ em cãi nhau thì có đánh đánh đuổi mẹ em đi cả đuổi em với cả Linh đi.
Thì lúc ấy đi đuổi đi, bố em đuổi đi bất ngờ, em không cầm tiền hay cầm quần áo đi.
Thì em ở Linh đi lang thang mấy hôm thì đến hôm.
Vào khoảng ngày 26 tháng 5 thì em có nghĩ là đi cướp để lấy tiền, thì em mới bảo Linh.
Lúc đầu Linh cũng đắn đo, xong mãi lúc sau Linh cũng đồng ý.
Em hỏi biết khu vực nào có người đi cướp không?
Linh bảo là sang khu Sài Đồng Long Biên.
Bọn em đi bộ sang bà ngoại mượn dao.
Đi lên khu Lotte Liễu Giai thì bọn em bắt xe ôm đấy.
Em bắt xe ôm đấy.
Xong thì em mới bảo xe ôm mà chở xuống khu Sài Đồng Long Biên.
Đứng ở trong ngõ thì em mới rút ra, em dí vào cổ, em bảo xe ôm xuống xe, em đưa hết tiền đây.
Trước ngày 26 tháng 5 khoảng 2 ngày thì bạn ấy cũng đã rủ em là có ý định đi cướp rồi nhưng mà em không đồng ý.
Bạn ấy cũng đã chuẩn bị dao rồi nhưng mà em vứt dao đi.
Thì em bảo là không làm được cái việc này đâu.
Thế nào cũng bị bắt với cả làm như thế cũng không đúng ấy ạ.
Nhưng mà bạn ấy bảo bây giờ không có tiền làm thế nào.
Thì bạn ấy cũng thuyết phục em khoảng đến ngày 26 tháng 5 ấy.
Em vẫn đắn đo, phải đến tối thì em mới đồng ý với bạn ấy là để đi cướp ạ.
Tại vì bây giờ cũng túng quá không có tiền.
Thời gian qua, có rất nhiều vụ cướp xe công nghệ xảy ra.
Vì vậy, các lái xe công nghệ cần đề cao cảnh giác, tránh những nơi vắng vẻ.
Đáng chú ý, vụ việc lần này, hai đối tượng cướp giật có tuổi đời còn rất trẻ và thiếu sự quan tâm, giáo dục của gia đình.
Trong cái cuộc sống gia đình thì ngoài công việc ra thì các bậc phụ huynh cũng phải thường xuyên quan tâm đến con cái.
Quản lý giáo dục.
Thường xuyên nắm bắt cái tâm lý.
Để làm sao trong những cái trường hợp như chúng tôi vừa bắt giữ đấu tranh thì cũng không mong muốn là nó sẽ tiếp tục xảy ra nữa.
Một đối tượng sinh năm 2004 và một đối tượng sinh năm 2002.
Cũng là một cái hồi chuông cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh.
Chúng tôi cũng cảnh báo tới người dân, đặc biệt là những tài xế xe ôm công nghệ.
Trong quá trình mà bắt khách thì phải bắt qua cái ứng dụng, đặc biệt là trong cái quá trình mà bắt khách.
Thì cũng phải lưu ý là phải quan sát kỹ đặc điểm của cái người khách.
Trong quá trình di chuyển thì cũng phải lưu ý đến cung đường.
Nếu mà vào những cái khu vực trống vắng thì mình cũng phải hết sức là để ý.
Hiện Công an Long Biên đang tiếp tục điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp.